các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Chồng đi dìm xác. Theo đó, chiều ngày 13 tháng 5, bà STH 46 tuổi, ngụ ấp 1, xã Khánh Bình Tây Bắc, huyện Trần Văn Thời.
Đến công an xã Khánh Bình Tây Bắc đầu thú về việc bà giết chồng là ông LVT 42 tuổi và dìm xác dưới ao cạnh nhà.
Theo lời khai của bà STH tại cơ quan công an, cách đây khoảng 4 tháng.
Trong lúc cự cãi với chồng, bà STH dùng dao chém chồng chết.
Sau đó bà Hát kéo xác chồng dìm xuống dưới ao cạnh nhà.
Bà đã cột vào người chồng một cục sắt để làm thi thể chìm xuống đáy ao, tránh bị phát hiện. Tuy nhiên, do bị ám ảnh việc giết chồng dìm xác xuống ao.
Nên bà Hát đến cơ quan công an đầu thú.
Tại vị trí bà Hát khai nhận giấu xác chồng, lực lượng công an phát hiện một khúc xương.
Một dây thắt lưng nam, một cái quần jean.
Ngay sau đó, lực lượng chức năng tiến hành bơm nước trong ao tìm thi thể nạn nhân và tang vật.
Cơ quan công an đang tiến hành kiểm tra hiện trường, điều tra vụ việc vợ giết chồng dìm xác dưới ao.
Vậy theo quý vị, nguyên nhân vụ án này là gì?
Và tại sao những người đầu gối tay ấp lại hành xử với nhau dã man như vậy?
Quý vị hãy để lại bình luận bên dưới và cùng chúng tôi cập nhật những tin tức mới nhất về vụ việc này, thưa quý vị.